Nhân kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1 đã tổ chức triển lãm Làng nghề, phố nghề Thăng Long Hà Nội.
Triển lãm là dịp để công chúng hiểu hơn về những thăng trầm cũng như những nỗ lực gìn giữ các làng nghề trên đất Kinh Kỳ.
Khán giả dường như lạc vào dãy phố nghề của đất Kinh kỳ xưa khi đến tham quan triển lãm.
Hơn 130 phiên bản tài liệu, hình ảnh lựa chọn từ khối tài liệu châu bản Triều Nguyễn và các phong tài liệu tiếng Pháp.
Đang được bảo quản tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1, kết hợp cùng các chất liệu đặc trưng gắn với những nghề thủ công được sắp đặt có ý đồ.
Để kể những câu chuyện thăng trầm về làng nghề thủ công của đất Thăng Long cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20.
Những các cái di sản được cất giữ lâu nay ở trong lưu trữ, được cất giữ lâu nay ở trong các cái tủ kính thì bây giờ nó được gắn kết với cái cuộc sống đương đại.
Và những người đương đại như chúng tôi đây.
Những người khách đến thăm cái trưng bày này, mình càng hiểu sâu sắc cái lịch sử phát triển của các nghề thủ công và những cái giá trị của các nghề thủ công.
Suốt trong cái chiều dài 100 năm đó thì các làng nghề được giới thiệu một cách rất khoa học.
Thông qua cái triển lãm này thì người Hà Nội biết được và sống lại những cái kỷ niệm êm đẹp của thời vang bóng.
Tất cả những cái đó thú vị lắm.
Vì tôi cũng không ngờ rằng là ở trong Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1 ấy còn giữ được nhiều cái nguyên bản, những cái tài liệu gốc hay như thế.
Không chỉ được chiêm ngưỡng các tài liệu, hình ảnh, khán giả còn tận mắt quan sát quá trình làm ra các sản phẩm thủ công vô cùng tinh vi và khéo léo của người thợ, cũng như trực tiếp trải nghiệm cùng các nghệ nhân.
Chính từ đó, câu chuyện về làng nghề trở nên sống động và thu hút người trẻ tìm hiểu, khám phá.
Triển lãm là dịp để các thế hệ nghệ nhân hôm nay thêm tự hào và vững tin vào sự trường tồn của nghề truyền thống, vốn là di sản quý báu của dân tộc, cần được nuôi dưỡng và phát triển.